Sau dịp nghỉ Tết Mậu Tuất 2018, số lượng người dân đến phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Nghệ An.
Để làm hộ chiếu và giấy thông hành đi đường tăng một cách đột biến so với ngày thường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Lượng người tới làm thủ tục tăng đột biến vào dịp đầu năm là do nhiều người có nhu cầu đi xuất khẩu lao động.
Đi du lịch hoặc những người đi làm ăn ở nước ngoài về ăn Tết, đổi hộ chiếu để kéo dài thời hạn sử dụng.
Để giải quyết nhanh gọn thủ tục cho người dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh, Công an tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức sắp xếp khoa học nên hiện tượng chen lấn không còn xảy ra như những năm trước.
Năm nay, có một điểm mới trong việc làm hộ chiếu và giấy thông hành đi đường là người dân có thể đăng ký tờ khai điện tử.
Điều này đã giúp giảm bớt thời gian làm thủ tục cho người dân rất nhiều.
Khiến việc làm thủ tục đơn giản, gọn nhẹ và nhanh chóng hơn.
Trong 2 ngày đầu của sau Tết Nguyên đán.
Số lượng công dân đến làm hồ sơ là đã hơn 1.000 người hàng ngày.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ tiếp công dân.
Để cho công dân đến là có thể nộp được hồ sơ trong ngày, không ai phải về để đi lại nhiều lần cả. Và.
Buổi tối thì lãnh đạo phòng quản lý xuất cảnh đã chỉ đạo cho các đoàn viên thanh niên.
Tăng cường làm đêm vào các buổi tối để xử lý hồ sơ cho công dân một cách nhanh chóng và chính xác đúng quy định.
Hai ngày đầu sau Tết Nguyên đán.
Mỗi ngày, phòng quản lý xuất nhập cảnh xử lý trên 1.000 hồ sơ.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh đã huy động 100% số cán bộ chiến sĩ tiếp công dân.
Để xử lý hồ sơ cho công dân một cách nhanh chóng, thuận lợi.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an Nghệ An cũng tăng cường phối hợp với đội trật tự Công an thành phố Vinh.
Công an phường Trường Thi, thành phố Vinh bảo đảm giữ gìn trật tự, an ninh bên trong và bên ngoài nơi làm việc.
Cùng với việc giải quyết nhanh gọn các thủ tục cho người dân.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh còn phối hợp với Bưu điện Nghệ An trả hộ chiếu.
Giấy thông hành đi đường về tận gia đình ngay sau khi có kết quả nhằm giảm chi phí và thời gian đi lại cho người dân.